Dự đại hội thi đua quyết thắng toàn quân lần thứ 10 vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo tổ chức phong trào thi đua quyết thắng hiệu quả, thiết thực hơn nữa.
Các cấp ủy, tổ chức đảng và chỉ huy các cấp tiếp tục quán triệt sâu sắc và thực hiện có hiệu quả tinh thần thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua, và càng khó khăn càng phải ra sức thi đua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đây là hoạt động thiết thực góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ra sức thi đua, quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép, vừa đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, vừa chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Lập thành tích chào mừng những ngày lễ lớn năm 2020, chào mừng Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 10, Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng quân đội lần thứ 11 và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo trực tiếp của Quân ủy Trung ương.
Của Bộ Quốc phòng, phong trào thi đua quyết thắng luôn được cấp ủy, chỉ huy các cấp, các đơn vị chỉ đạo triển khai thực hiện toàn diện, đồng bộ và hiệu quả, có sức lan tỏa lớn, tạo được nhiều dấu ấn tốt đẹp, những tình cảm sâu sắc trong đồng bào, chiến sĩ cả nước.
Gắn kết chặt chẽ với các phong trào thi đua, các cuộc vận động lớn của đất nước, phong trào thi đua quyết thắng đã diễn ra liên tục, rộng khắp toàn quân, thực sự là động lực to lớn, trực tiếp góp phần cổ vũ.
Động viên cán bộ, chiến sĩ tích cực rèn luyện, học tập, nâng cao trình độ làm chủ vũ khí, trang bị hiện đại cũng như nâng cao chất lượng tổng hợp, khả năng sẵn sàng chiến đấu và chiến thắng của quân đội, xây dựng quân đội cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Thủ tướng bày tỏ xúc động trước những hành động, việc làm thiết thực, ý nghĩa của những anh bộ đội Cụ Hồ hàng đêm ngủ ngoài rừng, canh giữ vững chắc tuyến biên giới để ngăn chặn sự xâm nhập của dịch bệnh.
Nhường chỗ ngủ, tận tình chăm sóc người dân tại các điểm cách ly. Thậm chí có những đồng chí có người thân trong gia đình mất mà không thể về được vì còn đang làm nhiệm vụ.
Những kết quả quan trọng đạt được của nước ta trong công tác phòng chống đại dịch COVID-19 có sự tham gia tích cực, trách nhiệm, đóng góp quan trọng của lực lượng quân đội.
Trong thời gian tới, sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc có những thời cơ lớn nhưng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức, nhất là vấn đề biển đảo, về an ninh phi truyền thống, âm mưu chống phá của các thế lực thù địch kích động, chia rẽ nội bộ trong Đảng.

trong thời gian tới sự nghiệp xây dựng và bảo vệ tổ quốc có những thời cơ lớn nhưng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn chia rẽ nội bộ trong đảng